Một vụ án mạng vừa xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn, hậu quả hai người tử vong.
Vào khoảng 16 giờ chiều qua, ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960 đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân sinh năm 1995.
Cùng chú tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, khiến chị Xuân tử vong tại chỗ. Sau đó ông Thắng đã dùng súng tự sát.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an xã Thanh Vận phối hợp với công an huyện Chợ Mới đã phong tỏa hiện trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Cạn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.